Thưa quý vị và các bạn, Tổng thống Nga Vladimir Putin vừa đưa ra cảnh báo các thành viên NATO.
Nếu để Ukraine sử dụng vũ khí viện trợ để tấn công sâu vào lãnh thổ Nga.
Ông Putin nhấn mạnh rằng động thái này có thể gây ra xung đột toàn cầu và hậu quả nghiêm trọng.
Việc chính phủ Campuchia mới đây đổi tên một đại lộ ở Phnom Penh thành đại lộ Tập Cận Bình.
Để vinh danh Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc cũng khiến dư luận thế giới quan tâm.
Cùng với đó là các nội dung hấp dẫn liên quan đến cuộc xung đột giữa Israel và Hamas.
Mâu thuẫn giữa Triều Tiên và Hàn Quốc, hay Francis xin lỗi vì sử dụng ngôn từ khiến người đồng tính thấy bị xúc phạm.
Tất cả thông tin chi tiết sẽ được chúng tôi đề cập trong Thế giới toàn cảnh ngày hôm nay, 29 tháng 5.
Mời quý vị và các bạn theo dõi.
Ngày 28 tháng 5, Tổng thống Nga Vladimir Putin có cuộc họp báo ở Uzbekistan.
Tại đây, ông Putin đã đưa ra cảnh báo việc phương Tây cho phép Ukraine dùng vũ khí viện trợ.
Để tập kích lãnh thổ Nga có thể gây ra hậu quả nghiêm trọng.
Ông Putin cho biết các quốc gia nhỏ ở châu Âu cần nhận thức rõ họ đang muốn làm gì.
Trước khi bàn về việc tập kích lãnh thổ Nga, hãy nhớ rằng nhiều quốc gia châu Âu có diện tích nhỏ với dân số dày đặc.
Sự leo thang căng thẳng có thể dẫn tới những hậu quả nghiêm trọng với họ.
Tổng thống Putin nhấn mạnh, ngay cả khi Ukraine là bên trực tiếp thực hiện các đợt tập kích.
Trách nhiệm chính vẫn thuộc về các nhà thầu vũ khí phương Tây.
Ông Putin cũng khẳng định các cố vấn quân sự phương Tây đang hoạt động ở Ukraine dưới vỏ bọc lính đánh thuê nước ngoài.
Ông Putin bình luận, ai là người vận hành và bảo dưỡng những vũ khí tầm xa của phương Tây?
Tất nhiên là các cố vấn quân sự và huấn luyện viên phương Tây.
Họ làm việc dưới vỏ bọc của lính đánh thuê và đang chịu tổn thất đáng kể.
Tuyên bố của ông Putin được cho là động thái đáp trả việc một số quốc gia NATO kêu gọi cho phép Ukraine dùng vũ khí phương Tây.
Tấn công các mục tiêu trên lãnh thổ Nga.
Theo Sputnik, cũng tại cuộc họp báo, Tổng thống Putin một lần nữa nhấn mạnh không phải Nga mà chính Ukraine đã ngừng đàm phán hòa bình để chấm dứt cuộc xung đột.
Ông cũng cho biết thêm, Nga sẵn sàng tiếp tục tiến trình đàm phán về Ukraine, nhưng chưa biết những gì sẽ được đưa lên bàn đàm phán.
Ông Putin nói, chúng tôi chưa bao giờ từ chối và sẵn sàng tiếp tục quá trình đàm phán, nhưng chúng tôi không biết đàm phán gì và ai đàm phán.
Xét đến tính chính danh và hợp pháp của đại diện chính phủ Ukraine ở những giai đoạn khác nhau.
Bên cạnh đó, nhà lãnh đạo Nga cho rằng.
Quyền lực tổng thống tại Ukraine nên được chuyển sang Chủ tịch Quốc hội Ukraine vì nhiệm kỳ của ông Volodymyr Zelensky đã hết hạn vào ngày 20 tháng 5.
Liên quan đến vấn đề này, Tổng thống Ukraine Zelensky lập luận rằng nhiệm kỳ lãnh đạo của ông đã được gia hạn do đất nước đang trong tình trạng thiết quân luật và không thể tổ chức bầu cử tổng thống trong thời chiến.
Đáp lại, ông Putin lưu ý rằng mặc dù hiến pháp Ukraine quy định không tổ chức bầu cử tổng thống trong giai đoạn thiết quân luật.
Nhưng luật không đề cập đến việc gia hạn nhiệm kỳ tổng thống.
Tổng thống Nga cũng cho biết Moscow và Kiev lẽ ra đã đạt được thỏa thuận từ lâu nếu những người lãnh đạo Ukraine hướng tới lợi ích quốc gia.
Hôm nay 29 tháng 5, báo Khmer Times đã đăng tải thông tin cho biết chính phủ Campuchia đã chính thức đổi tên đường vành đai 3 ở Phnom Penh thành đại lộ Tập Cận Bình để vinh danh Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc.
Theo Khmer Times, ông Tập Cận Bình là người có những đóng góp trong việc tăng cường sự gắn kết cũng như quan hệ đối tác kinh tế giữa Campuchia và Trung Quốc trong thời gian qua.
Đại lộ Tập Cận Bình được xây dựng với kinh phí 273 triệu USD bằng nguồn vốn ưu đãi từ chính phủ Trung Quốc và sự đóng góp của chính phủ Campuchia.
Đại lộ nối quốc lộ 4 tại Chaom Châu 3, Bo Senchey của Phnom Penh với quốc lộ 1 tại huyện Kien Svay, tỉnh Kanda.
Công trình do công ty Shanghai Construction của Trung Quốc thực hiện.
Công trình bắt đầu vào ngày 14 tháng 1 năm 2019 và được khánh thành vào tháng 7 năm 2023.
Nó bao gồm 8 cây cầu và 4 cầu vượt đi qua 15 km.
công trình có tổng chiều dài năm mươi năm km ở phnom penh và ba mươi tám km ở tỉnh kanda
Công trình với tổng chiều dài 53 km đã góp phần tạo thuận lợi cho giao thông, thúc đẩy thương mại và tạo ra các khu phát triển tại khu vực xung quanh.
Theo Khmer Times, lễ đổi tên đã được tổ chức tại Cung Hòa Bình tại thủ đô Phnom Penh vào ngày 28 tháng 5 với sự tham dự của Thủ tướng Campuchia Hun Manet và Đại sứ Trung Quốc tại Campuchia Vương Văn Thiên.
Viết trên trang Facebook cá nhân, ông Hun Manet nhấn mạnh.
Trung Quốc đã tán thành việc đổi tên và khẳng định việc này có ý nghĩa rất lớn đối với tình hữu nghị sát son giữa Campuchia và Trung Quốc.
Theo ông Hun Manet, mối quan hệ Campuchia-Trung Quốc có từ lâu đời và đã phát triển đến mức không thể tách rời.
Mối quan hệ này thể hiện các giá trị của sự tin cậy lẫn nhau, đặc biệt là sự tin cậy về chính trị.
Sự hỗ trợ của Trung Quốc không chỉ giúp phát triển về kinh tế xã hội ở Campuchia mà còn củng cố nền độc lập chính trị của đất nước.
Ông Hun Manet cũng hoan nghênh sáng kiến vành đai và con đường của Trung Quốc dưới sự lãnh đạo của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình đã đóng góp to lớn vào sự phát triển kinh tế xã hội của Campuchia.
Theo ông Kin Phea, Viện trưởng Viện Quan hệ Quốc tế tại Học viện Hoàng gia Campuchia.
Việc Campuchia đặt tên một công trình theo tên một người hoặc một quốc gia thể hiện sự tôn trọng và vinh dự lớn lao mà Campuchia dành cho cá nhân hoặc quốc gia đó.
Ông cho hay, điều này sẽ góp phần hơn nữa vào mối quan hệ ngoại giao vốn đã bền chặt giữa Campuchia và Trung Quốc.
Ông Tập Cận Bình thực sự xứng đáng được vinh danh.
Đồng thời tôi hy vọng rằng sẽ có thêm nhiều người Trung Quốc đến thăm Campuchia và khám phá những kỳ quan của đất nước, vì hiện tại là năm giao lưu nhân dân giữa Campuchia và Trung Quốc.
Nhà lãnh đạo Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên Kim Jong-un đã ra tuyên bố sau khi nỗ lực phóng vệ tinh do thám mới của nước này bị thất bại.
Đồng thời tuyên bố sẽ có các hành động cực kỳ nghiêm khắc nhằm đáp trả việc Hàn Quốc phô trương lực lượng chống nỗ lực phóng vệ tinh do thám của Bình Nhưỡng.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa tin, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đưa ra cảnh báo trên trong chuyến thăm Viện Khoa học Quốc phòng nhân dịp kỷ niệm 60 năm thành lập cơ quan này.
Động thái của Kim diễn ra một ngày sau khi vụ phóng vệ tinh do thám quân sự của Triều Tiên kết thúc thất bại.
Người đứng đầu Bình Nhưỡng nhấn mạnh, việc sở hữu vệ tinh do thám là một lựa chọn tất yếu để bảo vệ chủ quyền của Triều Tiên, đồng thời cáo buộc quân đội Hàn Quốc đã phô trương sức mạnh trước vụ phóng vệ tinh.
Theo thông tin các cơ quan báo chí đăng tải, chỉ vài giờ sau khi Bình Nhưỡng thông báo cho Nhật Bản về kế hoạch phóng vệ tinh trong khoảng thời gian từ ngày 27 tháng 5 đến ngày 4 tháng 6.
Ngay trong ngày 27 tháng 5, quân đội Hàn Quốc đã tổ chức một cuộc tập trận trên không với sự tham gia của khoảng 20 máy bay chiến đấu gần biên giới với Triều Tiên.
Trước diễn biến này, ông Kim nói, quân đội Hàn Quốc đã đe dọa việc chúng ta thực thi chủ quyền bằng vũ khí.
Đây là một hành động khiêu khích rất nguy hiểm, không thể bỏ qua và là một trò đùa với lửa khiến chúng ta không thể kìm nén tức giận.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên tuyên bố sẽ thực hiện những hành động cực kỳ nghiêm khắc chống lại quyết định vội vàng của Hàn Quốc khi biểu dương vũ lực chống lại vụ phóng vệ tinh của Bình Nhưỡng.
Dù thất bại, nhưng các chuyên gia nhận định vụ phóng vệ tinh mới nhất của Triều Tiên đã cho thấy những bước tiến mới trong cuộc chạy đua vào vũ trụ của Bình Nhưỡng với việc sử dụng động cơ mới chạy bằng oxy lỏng và dầu.
Một chuyên gia cho rằng Nga có thể đã hỗ trợ chế tạo tên lửa và gọi đây là một bước nhảy vọt lớn.
Bình Nhưỡng và Moscow đã tăng cường đáng kể hợp tác quân sự kể từ hội nghị thượng đỉnh giữa nhà lãnh đạo Kim Jong-un và Tổng thống Nga Vladimir Putin vào hồi tháng 9 năm 2023.
Trong tháng 11 năm 2023, Triều Tiên phóng thành công một vệ tinh do thám vào quỹ đạo sau hai lần thử thất bại trước đó, có khả năng đã sử dụng hệ thống phóng mà Bình Nhưỡng đã phát triển cho tên lửa đạn đạo liên lục địa.
Hiện chưa có thông tin về phản ứng của Mỹ cũng như Hàn Quốc về phát ngôn mới nhất của ông Kim Jong Un.
Mặc dù thời gian qua một số nước thuộc khối NATO không đồng ý cho Ukraine sử dụng vũ khí viện trợ để tấn công vào Nga, nhưng tình hình có vẻ như đã thay đổi.
Mới nhất, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã cho rằng nên cho phép Ukraine vô hiệu hóa căn cứ quân sự của Nga, song nhấn mạnh Kiev không được tấn công mục tiêu dân sự.
Tại cuộc họp báo chung ngày 28 tháng 5 giữa Tổng thống Pháp Emmanuel Macron với Thủ tướng Đức Olaf Scholz.
Ở thủ đô Berlin, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã nhấn mạnh.
Chúng tôi nghĩ nên cho phép họ vô hiệu hóa các căn cứ quân sự được sử dụng để phóng tên lửa và tấn công Ukraine.
Tuy nhiên, Tổng thống Pháp cũng lưu ý không nên cho phép Ukraine tấn công các mục tiêu khác ở Nga, đặc biệt là cơ sở dân sự.
Ông Macron từ chối bình luận về khả năng Pháp cử huấn luyện viên quân sự đến đào tạo cho binh sĩ Ukraine.
Sau khi tư lệnh quân đội Ukraine Oleksandr Syrskyi thông báo các cuộc thảo luận về vấn đề này đang diễn ra.
Tại cuộc họp báo, Thủ tướng Đức cũng cho biết có các quy định về sử dụng khí tài viện trợ cho Ukraine.
Và điều này phải nằm trong khuôn khổ luật pháp quốc tế.
Ông cũng lưu ý, Đức và Pháp đã cung cấp những loại vũ khí khác nhau cho Ukraine.
Phát biểu của ông Macron được đưa ra khi ngày càng nhiều bên kêu gọi cho phép Ukraine sử dụng vũ khí tầm xa của phương Tây cung cấp.
Để tấn công vào lãnh thổ của Nga. Tuy nhiên, vấn đề này đang khiến đồng minh của Ukraine bị chia rẽ.
Đức và Mỹ, hai nước viện trợ quân sự hàng đầu cho Ukraine.
Không muốn cho phép Kiev dùng vũ khí phương Tây tấn công vào Nga vì lo ngại nguy cơ xung đột trực tiếp với Moscow.
Trong chuyến thăm của ông Macron, hai lãnh đạo Pháp và Đức tìm cách thể hiện sự thống nhất và nhấn mạnh rằng.
Họ đã đạt đồng thuận về hàng loạt vấn đề.
Trong những tháng gần đây, Ukraine phàn nàn rằng các điều kiện ràng buộc về cách sử dụng vũ khí cho phép.
Các lực lượng của Nga tấn công từ trong lãnh thổ nước này mà không đối mặt với rủi ro.
Và cản trở khả năng của Kiev trong việc đẩy lùi đối phương.
Bất lợi đó đã trở nên rõ ràng trong tháng này.
Khi Nga bắt đầu cuộc tấn công mới vào thành phố Kharkov, nằm ở ngay phía nam khu vực Sumy.
Sau khi tập trung số lượng lớn quân đội và trang thiết bị dọc biên giới.
Hiện nay, quân đội Ukraine hạn chế sử dụng vũ khí do phương Tây cung cấp để tấn công vào lãnh thổ Nga.
Dù vậy, các quan chức Nga ngày 28 tháng 5 cho biết thành phố Lugansk do Nga kiểm soát ở phía đông Ukraine.
Đã bị tấn công hai lần trong một đêm với các vụ nổ làm rung chuyển thành phố và các đám cháy bùng phát.
Bất chấp những chỉ trích của cộng đồng quốc tế sau vụ không kích vào khu lều trại ở Rafah hôm 26 tháng 5.
Khiến 45 người chết. Mới đây, xe tăng của quân đội Israel lại xuất hiện tại trung tâm thành phố Rafah thuộc dải Gaza.
Mặc dù phía quân đội Israel chưa đưa ra bình luận chính thức.
Nhưng nếu được xác nhận, thì đây sẽ là lần đầu tiên xe tăng của IDF xuất hiện tại đây kể từ sau khi nổ ra xung đột.
Trong ngày 28 tháng 5, kênh truyền hình Quad News đã đăng tải đoạn video ghi lại cảnh xe tăng và UAV của lực lượng phòng vệ Israel IDF.
xuất hiện ở khu vực sumy
Gần thánh đường Al-Auda, công trình mang tính chất biểu tượng ở trung tâm thành phố Rafah.
Người dân địa phương cho biết xe tăng của IDF cũng tiến vào khu vực phía tây Rafah và đang án ngữ tại các vị trí trên đồi Suzub.
Đã có một số cuộc đụng độ giữa IDF và các tay súng của Hamas tại khu vực này trong cùng ngày.
Theo các nhân chứng, dường như IDF đã đưa các xe tăng điều khiển từ xa tới trung tâm của Rafah.
Bởi họ không nhận thấy dấu hiệu cho thấy có binh lính ở bên trong hoặc xung quanh xe.
Hiện tại quân đội Israel chưa đưa ra bình luận chính thức về thông tin này.
Trong trường hợp được xác nhận, đây sẽ là lần đầu tiên xe tăng của IDF xuất hiện ở trung tâm Rafah kể từ khi cuộc xung đột ở Gaza nổ ra.
Động thái của Israel diễn ra trong bối cảnh cộng đồng quốc tế vẫn đang lên án cuộc không kích ngày 26 tháng 5 của IDF.
Vụ việc khiến ít nhất 45 thường dân thiệt mạng.
Thủ tướng Benjamin Netanyahu đã thừa nhận sai lầm trong thảm kịch trên.
Nhưng nhấn mạnh rằng Tel Aviv vẫn sẽ tiếp tục chiến dịch chống lại Hamas.
Cơ quan Liên Hợp Quốc về hỗ trợ và việc làm cho người tị nạn Palestine cho biết.
Đã có khoảng 1 triệu người phải di tản khỏi Rafah trong vòng 3 tuần qua.
Ngoài ra, giới chức Gaza mới đây thông báo một vụ không kích mới tại khu trại tị nạn ở phía tây thành phố Rafah.
Trong ngày 28 tháng 5 đã khiến ít nhất 21 người thiệt mạng và hàng chục người khác bị thương.
Reuters dẫn lời các quan chức y tế Palestine cho biết ít nhất 12 nạn nhân là phụ nữ.
Vụ không kích được cho là do Israel tiến hành tại khu vực lều trại của người di tản ở Al-Mawasi.
phía tây thành phố Rafah, nơi được quy định là khu vực nhân đạo.
Người phát ngôn Nabi Abu Rudeineh của Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas miêu tả cuộc tấn công mới tại Rafah là cuộc thảm sát.
Và kêu gọi thi hành phán quyết gần đây của Tòa án Công lý Quốc tế yêu cầu Tel Aviv ngừng tấn công thành phố.
Trong khi đó, Israel ngay lập tức phủ nhận liên quan vụ tấn công mới nhất này.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Matthew Miller nói rằng đau buồn sâu sắc về mất mát bi thảm tại Rafah.
Và sẽ theo dõi sát sao kết quả cuộc điều tra của Israel.
Ông lưu ý kết quả điều tra sơ bộ cho thấy nước đồng minh đã sử dụng loại bom nhỏ nhất trong kho của họ.
Nhắm vào lực lượng khủng bố cách 1,7 km khỏi khu vực Al-Mawasi, nơi vụ cháy xảy ra.
Tương tự, người phát ngôn John Kirby của Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng cho rằng.
Mỹ không tin hành động tại Rafah của đồng minh tương đương với chiến dịch toàn diện.
Và đã vượt qua làn ranh đỏ của Tổng thống Joe Biden.
Mới đây, Moscow đã tuyên bố đang xem xét loại Taliban khỏi danh sách tổ chức khủng bố.
Từ đó mở đường cho việc công nhận chính phủ mới của Afghanistan.
Và làm sâu sắc thêm mối quan hệ về kinh tế, chính trị và an ninh với nước này.
Kirill Semenov, nhà phân tích chính trị và chuyên gia của Hội đồng các vấn đề quốc tế Nga chuyên về Trung Đông.
Đã nói rằng Taliban là phong trào giải phóng dân tộc tại Afghanistan.
Chứ không phải là tổ chức khủng bố như Al-Qaeda hay IS.
Bộ Ngoại giao và Bộ Tư pháp Nga đã gửi công hàm tới Tổng thống Vladimir Putin.
Đề nghị đưa Taliban ở Afghanistan ra khỏi danh sách các tổ chức bị cấm ở nước này.
Taliban được chỉ định là một thực thể khủng bố.
Theo quyết định của Tòa án tối cao Nga vào ngày 14 tháng 2 năm 2003.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đưa ra tuyên bố hồi đầu tuần.
Rằng phong trào này duy trì quyền lực thực sự ở Afghanistan.
Do đó, sáng kiến xóa sổ tổ chức này khỏi danh sách bị cấm phản ánh thực tế.
Kirill Semenov, nhà phân tích chính trị và chuyên gia của Hội đồng các vấn đề quốc tế Nga chuyên về Trung Đông.
nói với thông tấn Sputnik.
Giải pháp này hoàn toàn phù hợp.
Chúng tôi thấy rằng Nga vẫn duy trì quan hệ với Afghanistan do Taliban lãnh đạo.
Nga hiện nay có một đại sứ quán ở Afghanistan.
Ngoài ra còn có đại diện của Taliban tại Đại sứ quán Afghanistan ở Moscow.
Vì vậy, để tháo gỡ những trở ngại trên con đường hợp tác với Afghanistan.
Kể cả trong lĩnh vực kinh tế, chính trị.
Loại Taliban khỏi danh sách khủng bố có vẻ hợp lý.
Nước láng giềng của Nga, Kazakhstan.
Cũng đã loại Taliban khỏi danh sách các tổ chức bị cấm từ cuối năm 2000.
Chuyên gia này tin rằng các quốc gia khác ở Trung Á cũng như Trung Quốc.
Cũng có khả năng làm điều tương tự.
Và ngược lại, các nước này càng duy trì quan hệ với Taliban.
Thì phong trào càng lan rộng.
Sẽ hành động phù hợp với các chuẩn mực của hệ thống luật pháp quốc tế.
Mặc dù Taliban bị phương Tây miêu tả là những kẻ cực đoan.
Tương tự như Al Qaeda và IS.
Nhưng kể từ khi thành lập, phong trào này đã là một nhóm địa phương của Afghanistan.
Khác với các tổ chức thánh chiến quốc tế.
Taliban còn được gọi là Tiểu vương quốc Hồi giáo Afghanistan.
Là một phong trào chính trị Hồi giáo.
Và một tổ chức quân sự duy trì quyền lực trên hầu hết đất nước.
từ năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu đến năm hai nghìn
2001. Sau chiến dịch quân sự do Mỹ lãnh đạo vào Afghanistan năm 2001.
Taliban tiếp tục kiểm soát một số tỉnh trong nước trong nhiều thập kỷ.
Và đặt mục tiêu giải phóng dân tộc.
Trong khi từ chối công nhận chính quyền Kabul trước đó.
Phong trào đã thiết lập một bộ luật và quy định Hồi giáo riêng.
Cho cư dân sống trong lãnh thổ mà nó kiểm soát.
Trở lại nắm quyền vào tháng 8 năm 2021 sau khi Mỹ thất bại.
Và vội vàng rút quân. Taliban đã thành lập chính phủ lâm thời.
Và nội các gồm các bộ trưởng để lãnh đạo đất nước.
Tiểu vương của Taliban, Sheikh Haibatullah Akhundzada.
Tái khẳng định địa vị của mình với tư cách là nhà lãnh đạo tối cao của Afghanistan.
Trong khi Mohammad Hassan Akhund được bổ nhiệm làm quyền thủ tướng.
Hôm nay, phát ngôn viên Bộ Tư pháp Thái Lan đã tuyên bố.
Cựu Thủ tướng Thái Lan Thaksin Shinawatra đã bị truy tố tội xúc phạm chế độ quân chủ.
Và sẽ phải hầu tòa vào ngày 18 tháng 6 tới đây.
Theo hãng tin Reuters, người phát ngôn văn phòng Tổng công tố Thái Lan.
Payut Pejagona ngày 29 tháng 5 cho biết.
Tổng công tố nước này sẽ truy tố cựu thủ tướng Thaksin Shinawatra.
Liên quan các cáo buộc ông Thaksin xúc phạm hoàng gia.
Theo Reuters đưa tin, đơn kiện được phe quân đội bảo hoàng đưa ra.
dựa trên phát ngôn trong một cuộc phỏng vấn với truyền thống nước ngoài của ông thạc xỉn vào năm hai nghìn mười sáu
Các cáo buộc khác đối với ông Thaksin bao gồm tội vi phạm một luật liên quan đến vi phạm về máy tính.
Luật sư Chamochi của ông Thaksin nói với Reuters rằng thân chủ của mình.
cũng không thể xuất hiện tại phiên điều trần ngày hai mươi chín tháng năm vì mắc covid mười
Cũng tại phiên điều trần lần này, luật sư Chamochi nói cựu thủ tướng Thái Lan sẵn sàng chứng minh mình vô tội.
Trả lời báo giới, ông Chamonchi nói rằng.
Chúng tôi phải tiến hành dựa trên các quyền của mình trong một vụ án hình sự.
Ông Thaksin phủ nhận các cáo buộc và nhiều lần cam kết trung thành đối với hoàng gia.
Cựu Thủ tướng Thaksin vừa trở về nước vào tháng 8 năm 2023 sau nhiều năm sống lưu vong.
Ông sau đó bị kết án tù 8 năm nhưng được ân xá và trả tự do vào tháng 2 năm 2000.
Thái Lan thực thi luật phỉ báng hoàng gia nghiêm ngặt nhất thế giới.
Vì thế, những ai chỉ trích nhà vua, hoàng hậu hoặc người thừa kế.
Có thể bị kết án tù lên đến 15 năm cho mỗi tội danh.
Những năm gần đây, Thái Lan đã truy tố tổng cộng khoảng 270 trường hợp với tội danh xúc phạm chế độ quân chủ.
Đầu tháng này, một nhà hoạt động trẻ người Thái Lan chết trong lúc bị tạm giam để chờ xét xử vì tội khi quân.
Nỗ lực cải cách luật khi quân đạt được động lực đáng kể trước cuộc tổng tuyển cử năm hai nghìn.
Trong đó Đảng Tiến bước giành được nhiều phiếu bầu nhất.
Tuy nhiên, đảng này bị ngăn cản thành lập chính phủ mới.
Sau đó bị Tòa án Hiến pháp tuyên bố vi phạm hiến pháp vì chiến dịch kêu gọi sửa đổi luật khi quân.
Tòa án yêu cầu Đảng Tiến Bước dừng mọi hoạt động liên quan.
Hôm 28 tháng 5, Giáo hoàng Francis đã gửi lời xin lỗi đến những người cảm thấy bị xúc phạm.
Sau khi giáo hoàng vô tình nhắc đến một thuật ngữ được cho là mang hàm ý xúc phạm với những người đồng tính.
Giới quan sát và dư luận cho biết.
Việc một giáo hoàng đưa ra lời xin lỗi công khai đến công chúng là điều rất hiếm khi xảy ra.
Giám đốc văn phòng báo chí của Tòa Thánh, đồng thời là phát ngôn viên của Tòa Thánh Vatican.
Ông Matteo Bruni cho biết.
Giáo hoàng không bao giờ có ý xúc phạm hoặc sử dụng những ngôn từ ẩn chứa sự kỳ thị đối với người đồng tính.
Ngài cũng gửi lời xin lỗi đến những người cảm thấy bị xúc phạm.
Sau khi nghe được từ ngữ như vậy từ lời tường thuật của bên thứ ba.
Nhắc lại lời của giáo hoàng Francis, phát ngôn viên Bruni khẳng định.
Họ vẫn tích cực xây dựng hội thánh Công giáo cởi mở, luôn mở rộng cửa để chào đón tất cả mọi người.
Phát ngôn viên Bruni nói rằng.
Tại hội thánh không có ai là người vô dụng, không có ai là kẻ thừa thãi.
Nơi này luôn có chỗ dành cho tất cả mọi người.
Trước đó, truyền thông Ý đưa tin, hôm 27 tháng 5,
Trong lúc ngài đang thảo luận với các giám mục ở Ý về vấn đề phản đối việc bổ nhiệm những người đồng tính làm linh mục.
Giáo hoàng Francis đã sử dụng một từ tiếng Ý mà khi dịch ra tiếng Anh mang ý nghĩa khinh miệt người đồng tính nam.
Tờ Nhật báo Corriere della Sera của Ý giải thích vụ việc có thể xuất phát từ nguyên nhân giáo hoàng là người Argentina.
Nên ngài có thể đã không nhận ra hàm ý xúc phạm trong thuật ngữ mà ngài dùng.
Giáo hoàng Francis, 87 tuổi, vẫn luôn thể hiện tư tưởng cởi mở, cầu tiến trong vấn đề giới tính.
Cũng là người từng đưa ra một số đề xuất khá thông thoáng đối với những người thuộc cộng đồng LGBT.
Trong suốt 11 năm đảm nhận vị trí lãnh đạo Giáo hội Công giáo của thế giới.
Giáo hoàng Francis phát biểu về việc chấp nhận người đồng tính trong giáo hội Công giáo.
Khi ngài vừa bắt đầu triều đại giáo hoàng của mình hồi năm 2009.
Giáo hoàng nói, nếu một người là người đồng tính và họ đang tìm kiếm Thiên Chúa với sự thiện chí.
Thì tôi là ai mà có quyền phán xét họ?
Chính câu nói này của ngài đã giúp vị cha chung của giáo hội Công giáo.
Giành được nhiều thiện cảm và sự ủng hộ từ các tín hữu Công giáo và cả những người không theo Công giáo.
Năm 2023, Giáo hoàng Francis đã cho phép các linh mục ban phép lành cho các cặp đôi đồng tính.
Bất chấp sự phản đối dữ dội từ những người thuộc phe bảo thủ.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới toàn cảnh ngày hôm nay.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các bản tin sau.